Tại Hà Nội, Bảo tàng Hồ Chí Minh phối hợp với Bảo tàng Lịch sử Quốc gia và Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Đã tổ chức trưng bày chuyên đề Chân dung Hồ Chí Minh, góc nhìn từ tranh cổ động.
Triển lãm được tổ chức nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và hướng tới kỷ niệm 129 năm ngày sinh của người.
Triển lãm trưng bày gần 60 bức tranh cổ động, đa phần là tác phẩm gốc được sáng tác và phát hành.
Sau khi Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời.
Các tác phẩm trưng bày gồm 4 phần: Hồ Chí Minh, linh hồn dân tộc Việt Nam, Hồ Chí Minh, nhà quân sự, nhà thơ.
Bác Hồ một tình yêu bao la và Chủ tịch Hồ Chí Minh sống mãi.
Trong buổi khai mạc triển lãm, Bảo tàng Hồ Chí Minh cũng đã vinh dự tiếp nhận tranh của một số họa sĩ trao tặng.
cùng với trưng bày chuyên đề cuốn sách trân dung hồ chí minh góc nhìn từ tranh cổ động một nghìn chín trăm sáu mươi chín hai nghìn mười chín
Cũng đã được ra mắt bạn đọc. Triển lãm sẽ diễn ra đến ngày 10 tháng 10 năm.